Ung thư tuyến giáp cũng là một trong những căn bệnh ác tính không trừ bất kỳ một ai.
Tuy nhiên, nếu như người bệnh tầm soát ung thư tuyến giáp sớm, qua đó tìm kiếm sự hiện diện của các tế bào ung thư khi chưa xuất hiện các triệu chứng trên cơ thể.
Thì có thể điều trị bệnh một cách dễ dàng, hạn chế tối đa các biến chứng không mong muốn.
Thông tin cụ thể sẽ có trong chương trình Sức khỏe 365 hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ. Vâng. Vâng, thưa bác sĩ, ung thư tuyến giáp đang có xu hướng là trẻ hóa, thế nhưng mà tỷ lệ chữa khỏi ung thư tuyến giáp đã lên tới 90% nếu được phát hiện sớm, thì điều này có đúng hay không ạ? Nói đến